Từ nhỏ đến lớn, cô chỉ biết làm việc, lo lắng cho cha mẹ anh chị em, cho gia đình và chưa bao giờ làm điều gì sai trái.
Bản thân cô cũng cho rằng có lẽ mình đã quá bao dung khi không làm đến nơi đến chốn những tin đồn vô căn cứ ngay từ đầu.
Đây cũng là một bài học để cô cũng như những người đồng nghiệp rút kinh nghiệm trong tương lai.
Vi Oanh nhấn mạnh vẫn còn một thời gian nữa để cơ quan điều tra ra kết quả vụ việc của Vi Oanh và các nạn nhân khác.
Tận đáy lòng, cô luôn thật sự biết ơn các khán giả yêu thương khắp nơi.
Đã luôn đồng hành, động viên mình.
Mong rằng tất cả sẽ cùng nhau vượt qua, xây dựng một lối sống văn minh, lành mạnh, yêu thương nhân ái để cuộc sống ngày một tốt đẹp hơn.
Sau Viu Anh, Đàm Vĩnh Hưng và Anh Đức cũng đồng loạt có động thái đáng chú ý.
Cả hai đều tỏ thái độ vui mừng sau chuỗi ngày bị réo tên và những ồn ào không đáng có.
Hiện, netizen đang rất quan tâm đến phát ngôn của những người trong cuộc.
Nam diễn viên Anh Đức, bạn thân của nghệ sĩ Trấn Thành chia sẻ.
Nãy giờ lướt hoài toàn tin.
Ăn mừng chứ chưa thấy ai tiếc thương xót xa hết vậy.
Dòng chia sẻ trên trang Facebook của anh Đức dù không nói rõ chuyện gì.
Nhưng có lẽ công chúng ai cũng đều hiểu anh Đức đang muốn ám chỉ tới thông tin về bà Phương Hằng.
Tiếp theo anh Đức chính là Trang Trần.
Cô chỉ đăng tải đúng một dòng trạng thái ngắn SOSOCO, kèm theo đó là icon cười lớn.
Trang Trần cũng là một nhân vật được bà Phương Hằng nhắc tới thường xuyên trong các buổi livestream của mình.
Còn trên trang Facebook cá nhân của Mỹ Lệ, ca sĩ viết.
Hỏng ấy.
Tối nay tôi đua xe đi bão ăn mừng ngày thiên hạ Thái Bình.
Tin vui nhất trong mùa dịch, mong rằng từ nay không còn tiếng bom đạn nổ bên tai.
Từng đứng trước mũi rìu của bà Phương Hằng, nhưng động thái của vợ chồng Thủy Tiên lại không giống như các nghệ sĩ khác.
Là một trong năm sao Việt gửi đơn kiện bà Phương Hằng.
Vợ chồng ca sĩ Thủy Tiên nằm trong số những ca sĩ, nghệ sĩ vô cùng bức xúc bởi hành vi của bà Nguyễn Phương Hằng.
Ấy vậy nhưng, trong khi các nghệ sĩ khác đồng loạt chia sẻ cảm xúc trên mạng.
Vợ chồng đình đám Vbiz này vẫn đang chưa có động thái gì mới.
Chia sẻ với báo Thanh Niên, cầu thủ Công Vinh xác nhận anh đã biết thông tin về bà Phương Hằng qua báo chí.
Và khẳng định cả hai vợ chồng anh đặt niềm tin vào sự thượng tôn của pháp luật.
Tháng 9 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng nhận đơn tố cáo của ca sĩ Thủy Tiên.
Sau khi livestream phân trần số tiền kêu gọi từ thiện ở giữa ngân hàng, vợ chồng Công Vinh đã nhờ pháp luật can thiệp.
Theo đó, luật sư của ca sĩ Thủy Tiên cho biết.
Họ sẽ khởi kiện dân sự đối với các cá nhân có hành vi vu khống, bịa đặt, đưa thông tin không chính xác.
Nhằm xúc phạm danh dự, nhân phẩm, uy tín của ca sĩ Thủy Tiên cũng như gia đình.
Nhìn lại quãng thời gian trước khi bị công an tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã nhiều lần live stream tố cáo các nghệ sĩ.
Một lãnh đạo của Công an tp Hồ Chí Minh đã chia sẻ với báo VN Express.
Các biện pháp tố tụng bước đầu đối với bà Phương Hằng vừa được thực hiện xong lúc 19 giờ.
Theo cơ quan điều tra, bà Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của mình.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó, bà Hằng sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của những người liên quan.
Quá trình điều tra, bà Hằng bị cho là không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại tp hcm và các địa phương khác.
Theo thông tin do báo Người Lao động thu thập.
Từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị khởi tố bắt tạm giam.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã tố cáo nhiều người nổi tiếng và các cá nhân trục lợi tiền kêu gọi từ thiện.
Đầu tiên, phải kể đến đó là ông Võ Hoàng Yên, 46 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Thuận.
Người bị tố cáo có hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt tài sản.
Phát hiện năm 2021 tại tp hcm và các tỉnh thành phố khác.
Tiếp đó, bà Nguyễn Phương Hằng livestream thông báo.
Nằm mơ, nghệ sĩ Hoài Linh ăn chặn tiền từ thiện hơn 14 tỷ đồng.
Tổng Giám đốc Đại Nam đã liên tục livestream về sự kiện.
Nghệ sĩ Hoài Linh ngâm tiền từ thiện từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 7 năm 2021.
Sự việc nghệ sĩ Hoài Linh vừa lắng xuống thì bà Phương Hằng lại làm đơn tố cáo ông Huỳnh Minh Hưng.
Sinh năm 1971, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ngụ tại quận 10.
Có dấu hiệu chiếm dụng tiền từ thiện trái phép thông qua việc dùng tài khoản cá nhân vận động từ thiện.
Bà Hằng cho rằng ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã không minh bạch.
Không công khai, công bố kịp thời rõ ràng chứng cứ sử dụng nguồn tiền quyên góp.
Trong đơn, bà Nguyễn Phương Hằng nêu rõ hành động của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Có nét tương đồng với việc ngâm tiền từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh.
Xâm hại đến quyền lợi chính đáng của người ủng hộ từ thiện.
Đáp lại, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng đã gửi đơn tố cáo ngược lại bà Phương Hằng về hành vi làm nhục người khác, vu khống.
Đặc biệt, vợ chồng Thủy Tiên, Công Vinh đã bị bà Phương Hằng nhắc tới nhiều nhất qua các buổi phát sóng trực tiếp.
Cho rằng họ chặn tiền từ thiện.
Cụ thể, bà liên tục nằm mơ nói số tiền Thủy Tiên quyên góp được là hơn 320 tỷ đồng.
Chứ không phải 177 tỷ đồng như công bố trước đó.
Vào chiều ngày 4 tháng 9 năm 2021, vợ chồng nữ ca sĩ Thủy Tiên đã chính thức lên tiếng về ồn ào vụ từ thiện.
Vợ chồng Thủy Tiên hẹn sẽ sao kê và livestream trực tiếp tại ngân hàng.

Mạng xã hội lại dậy sóng khi buổi live stream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Khẳng định đang giữ khoảng 1,9 kg giấy tờ sao kê tài khoản ngân hàng của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Với số tiền ca sĩ này nhận từ thiện lên đến 96 tỷ đồng, chứ không phải 1,8 tỷ đồng như Đàm Vĩnh Hưng đã từng công bố.
Bà Phương Hằng còn yêu cầu Đàm Vĩnh Hưng phải công khai sao kê tiền từ thiện, nếu không sẽ nhờ pháp luật can thiệp.
Sau đó, MC Trấn Thành cũng bị bà Phương Hằng gọi tên.
Theo bà này, Trấn Thành mập mờ trong chuyện từ thiện.
Bà đặt nghi vấn, fanpage của Trấn Thành hơn 18 triệu theo dõi, không thể quyên góp số tiền chỉ 9 tỷ đồng.
Ngoài các nghệ sĩ kể trên, bà Phương Hằng còn tiếp tục tố Việt Hương, Hồng Vân, Trịnh Kim Chi cũng kêu gọi từ thiện nhưng không minh bạch.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận 6 đơn tố giác bà, gồm đơn của ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Ông Lê Công Vinh, cầu thủ.
Nhà báo Nguyễn Đức Hiển.
Nhà báo Hàn Ni.
Đinh Thị Lan cùng ngụ thành phố.
Và bà Trần Thị Thủy Tiên.
Ca sĩ Thủy Tiên.
Cụ thể, báo Lao động thuật lại, ngày 23 tháng 9 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự VC02, Công an tp Hồ Chí Minh nhận được công văn của Cục Cảnh sát Hình sự C02.
Bộ Công an đề nghị giả soát, đánh giá tình hình hoạt động kêu gọi từ thiện có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Sau đó, lần lượt các nghệ sĩ như Thủy Tiên, Trấn Thành, Đàm Vĩnh Hưng.
Được Bộ Công an mời làm việc để xác minh việc quyên góp từ thiện.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng đề nghị các đơn vị liên quan cung cấp các thông tin cần thiết để tiến hành xác minh từ thiện.
Cùng với đó, nhiều địa phương như Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Hà Tĩnh.
Đã có báo cáo theo yêu cầu của cơ quan điều tra Bộ Công an và Công an tp Hcm về việc làm từ thiện của các nghệ sĩ.
Cuối tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ban hành quyết định không khởi tố vụ án hình sự liên quan việc quyên góp từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Cụ thể, qua xác minh, cơ quan chức năng xác định tổng số tiền Hoài Linh quyên góp cho đồng bào miền Trung.
bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2020 là 15,4 tỷ đồng.
Trong đó, Hoài Linh đã quyên góp bằng tiền cá nhân hơn 500 triệu để chung tay cứu trợ đồng bào.
Sau khi nhận được quà cứu trợ, nhiều địa phương đã có thư cảm ơn.
Ngày 28 tháng 12 năm 2021, Thiếu tướng Hồ Sĩ Niêm, Cục Phó Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an.
Công bố thông tin ban đầu về việc làm từ thiện của nghệ sĩ.
Theo đó, C02 xác định những nghệ sĩ có công khai tài khoản để nhận quyên góp từ thiện.
Và thông báo về việc đóng tài khoản, dừng tiếp nhận tiền.
Nhiều nghệ sĩ nhận quyên góp sau đó đã trực tiếp hoặc thông qua đại diện để đến các địa phương làm từ thiện.
Điều tra từ nhiều bên, C02 nhận thấy lượng tiền đổ vào tài khoản còn ít hơn số.

Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an đã thông báo về kết quả từ thiện của Thủy Tiên.
Đàm Vĩnh Hưng, MC Trấn Thành, MC Đại Nghĩa và bà Nguyễn Thị Hương.
Huy động tiền từ thiện để cứu trợ đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi đợt lũ năm 2020.
Sau khi xác minh, C02 xác định các nghệ sĩ trên không có hành vi gian dối.
Không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp, không có dấu hiệu phạm tội nên không khởi tố vụ án hình sự.
Sau khi các nghệ sĩ được minh oan, chuyện từ thiện, Đàm Vĩnh Hưng lên tiếng và tuyên bố.
Sẽ không dừng lại vụ kiện cho đến khi nào những đối tượng xấu đó bị trừng phạt.
Và đền bù tất cả tổn thất về công việc cũng như tinh thần mà anh phải chịu đựng suốt thời gian qua.
Riêng đối với Thủy Tiên, trước đó luật sư của cô cũng cho hay sẽ theo đuổi vụ kiện đến cùng.
Nghệ sĩ Hoài Linh cũng đã nộp đơn kiện và đang chờ giải quyết.
Mới đây nhất, MC Trấn Thành cũng gửi đơn kiện bà Phương Hằng lên công an tp Hồ Chí Minh vì vu khống anh ăn chặn tiền từ thiện.
Ca sĩ Vy Oanh gửi đơn kiện lên công an tp Hồ Chí Minh vì cho rằng bà Hằng vu khống, nhục mạ gia đình cô và yêu cầu bồi thường 1 tỷ đồng.